Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, Nghĩa Lộ là thị xã miền núi nằm ở phía tây tỉnh Yên Bái.
Với diện tích chưa đầy 30 km vuông, hơn 60% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Kinh tế còn nhiều khó khăn. Thế nhưng nhờ gìn giữ được những nét văn hóa truyền thống nên là mỗi.
Năm Nghĩa Lộ đón gần 55.000 lượt khách du lịch, đưa tỷ lệ thương mại dịch vụ chiếm tới 80% trong.
Cơ cấu GDP của thị xã. Có được kết quả đó là nhờ sự quyết tâm của Đảng bộ và nhân dân thị xã trong.
Việc thực hiện nghị quyết xây dựng thị xã văn hóa du lịch Nghĩa Lộ giai đoạn.
Đưa du lịch trở thành một mũi nhọn phát triển kinh tế xã hội.
Đây là một lớp học đặc biệt.
Các em nhỏ đến đây để học những làn điệu dân ca của chính dân tộc mình.
Đã từ 3 năm nay, bà Điêu Thị Siêng, người dân tộc Thái ở xã Nghĩa An, thị xã Nghĩa Lộ.
Trở thành cô giáo đặc biệt và là người gìn giữ, lưu truyền những nét đặc sắc trong văn hóa.
Người Thái cho cộng đồng cũng như các dân tộc thiểu số khác trên địa bàn thị xã.
Thế hệ của bà Siêng sống và sinh hoạt trong cộng đồng của mình nên thấm nhuần những tập tục.
Truyền thống. Nhưng trước những sự thay đổi về kinh tế xã hội, nhiều nét văn hóa bị mai một.
Và thế hệ trẻ như các em nhỏ này không biết ngôn ngữ và phong tục tập quán của dân tộc mình.
Không còn là điều lạ.
Nếu không truyền dạy các cháu thì mai kia là những cái lời khắp của người dân tộc mình nó sẽ hết đi.
Bởi vì bây giờ nó nhiều loại hình văn hóa, cho nên là mà chủ yếu các cháu đi học.
Đi học bằng tiếng phổ thông, hát thì cũng hát tiếng phổ thông. Thậm chí là các cháu đi học nhiều.
Liên nữa còn hát tiếng cả nước ngoài.
Đó cũng là trăn trở nhiều năm qua của các cấp ủy chính quyền tại thị xã Nghĩa Lộ nói riêng và tỉnh Yên Bái.
Nói chung trong việc bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống.
Việc làm này càng có tầm quan trọng đặc biệt khi năm 2003, Nghĩa Lộ được chính phủ chọn là một trong.
Bốn đơn vị điểm về xây dựng thị xã văn hóa miền núi của cả nước.
Xuất phát từ thực tế ấy, năm 2013, Tỉnh ủy Yên Bái và Thị ủy Nghĩa Lộ đã ban hành nhiều chỉ thị.
Nghị quyết cùng các đề án, kế hoạch để cụ thể hóa mục tiêu bảo tồn và phát triển văn hóa địa phương.
tầm nhìn đến năm 2020.
Nổi bật là tuần văn hóa du lịch Mường Lò diễn ra thường niên vào trung tuần tháng 9.
Là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng khi kết nối cả cộng đồng các dân tộc thiểu số thuộc.
6 tỉnh miền núi Tây Bắc.
Song mục đích của các cấp ủy chính quyền địa phương không chỉ đơn thuần là gìn giữ những nét văn hóa.
Truyền thống mà xa hơn là phát huy các giá trị văn hóa đó trở thành đòn bẩy phát triển kinh tế.
Thông qua hình thức làm du lịch văn hóa.
Ý tưởng đó đã được xây dựng thành một nhiệm vụ trọng tâm và đã được thông qua tại Đại hội Đảng bộ thị xã.
lần thứ mười ba nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên, khi triển khai vào thực tế thì vấp phải không ít khó khăn.
Cơ sở hạ tầng cũng còn nhiều cái hạn chế, hệ thống các cái thiết chế văn hóa thể thao trên địa bàn.
Cũng đang phải tiếp tục xây dựng bổ sung.
Đặc biệt là cái hệ thống đường giao thông nối với tỉnh lộ và các đơn vị bạn.
Chúng tôi thấy rằng là cái kiến thức về làm du lịch của địa phương cũng còn ít.
Chúng tôi vẫn phải tiếp tục học hỏi về cái việc mà quản lý nhà nước về du lịch.
Hay là phát triển du lịch nói chung trên một địa bàn.
Kiên trì với mục tiêu đã định, các cấp ủy chính quyền thị xã Nghĩa Lộ.
Đã chủ động tìm tòi, học hỏi và đã tìm ra hướng đi phù hợp.
Mô hình du lịch cộng đồng với chủ kinh doanh chính là đồng bào dân tộc thiểu số.
Đã ra đời. Mỗi hộ gia đình được địa phương hỗ trợ 20 triệu đồng.
Và được tham gia các lớp đào tạo nghiệp vụ du lịch.
Nhờ đó, đến hết năm 2015, lượng khách du lịch đến Nghĩa Lộ là 55.000 lượt người.
Trong đó, du khách nước ngoài chiếm hơn 50%, đạt 140% chỉ tiêu nghị quyết đề ra.
Kết quả đó đã đưa giá trị thương mại dịch vụ năm 2015 đạt gần 500 tỷ đồng.
Đưa nhóm ngành này trở thành mũi nhọn trong phát triển kinh tế xã hội của Nghĩa Lộ.
Với đồng bào các dân tộc thiểu số nơi đây, mô hình du lịch cộng đồng đã mở ra một trang mới.
Làm thay đổi hẳn cuộc sống của họ.
Gia đình bà Hà Thị Loan, dân tộc Thái tại xã Nghĩa Lợi, thị xã Nghĩa Lộ.
Từ một gia đình thuần nông làm lũ quanh năm mà vẫn thiếu thốn.
Thì đến nay đã có thu nhập ổn định hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Thì qua được đi học tập kinh nghiệm của các hộ gia đình đã từng làm du lịch lâu năm ấy và được sự quan tâm đầu tư của thị xã Nghĩa Lộ, các thành viên trong gia đình cũng rất là cố gắng nỗ lực để làm sao để xây dựng một cái mô hình du lịch đáp ứng được cái nhu cầu của khách. Cái thuận lợi cơ bản nhất mà chúng tôi thấy được khi thực hiện cái đề án này thì.
Đó là cái sự đồng thuận của người dân, của cán bộ đảng viên trên địa bàn.
Mọi người dân sống trên địa bàn này đều rất tự hào.
thị xã nghĩa lộ dân tộc thái tại xã nghĩa lộ thị xã nghĩa lộ thuần lợi cơ bản nhất của chúng tôi thấy được khi thực hiện đề án này
Tỉnh được Bộ Văn hóa quan tâm chỉ đạo thực hiện.
Thế và trong nếp nghĩ, trong tư duy tổ chức thực hiện các cái nhiệm vụ.
Trong mỗi lĩnh vực trên địa bàn thì mọi người đều hướng tới.
Và đều nói với nhau rằng đây là một thị xã văn hóa du lịch.
Thì chúng ta phải như thế mới là xứng đáng.
Như vậy, với những bước đi cách làm phù hợp, các cấp ủy chính quyền thị xã Nghĩa Lộ.
Đã cùng lúc thực hiện tốt hai nhiệm vụ là vừa bảo tồn, phát huy những giá trị văn hóa truyền thống.
Của đồng bào dân tộc thiểu số, vừa biến những giá trị đó trở thành một mũi nhọn phát triển kinh tế xã hội.
Và đây là một minh chứng cụ thể, sinh động cho quan điểm của Đảng.
Coi văn hóa là nền tảng tinh thần, vừa là mục tiêu, vừa là động lực của sự phát triển.